Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nắng nóng gay gắt đã diễn ra ở các tỉnh miền Bắc và miền Trung trong mấy ngày nay.
Gây ảnh hưởng xấu đến sinh hoạt và sản xuất của người dân tại các khu vực.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai tại Bắc Bộ vẫn có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt ngày đêm.
giao động từ 25 đến 38 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Với các tỉnh Trung Bộ, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Dự báo trong đêm nay chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Ngày mai có nắng nóng gai gắt cùng mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng 36 ba mươi chín độ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, cường độ nắng không mạnh bằng.
Nên nền nhiệt trưa chiều mai giao động từ 32 đến 35.
Độ. Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn nên có nguy cơ xảy ra hỏa hoạn rất cao.
Người dân cần đặc biệt cảnh giác, tránh để xảy ra cháy nổ hết sức.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa mưa.
Nên về chiều tối tiếp tục có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày cả hai khu vực vẫn có nắng với nhiệt độ tại khu vực Tây Nguyên phổ biến ở mức 21 ba mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ từ 23 đến 35 độ, một số nơi sẽ vượt ngưỡng 35 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo sẽ đều không vượt quá ngưỡng 34 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, gió nhẹ, nhiệt độ từ 27 đến 38 độ.